Tiếp giám đốc điều hành Cơ quan Phát triển Tài chính Quốc tế Hoa Kỳ, gọi tắt là DFC, Adam Abuler.
Thủ tướng nêu rõ, chuyến đi này có ý nghĩa quan trọng thể hiện sự tin cậy, thiện trí, hợp tác.
Đóng góp thiết thực vào mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng đánh giá cao tầm nhìn của lãnh đạo DFC, coi Việt Nam là đối tác chiến lược.
Mong muốn DFC thảo luận với các cơ quan Việt Nam về lĩnh vực ưu tiên.
Nhất là năng lượng, ủng hộ các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vào Việt Nam.
Giám đốc điều hành DFC cho biết, DFC có trọng trách thực hiện chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ.
Sau đó, Tổng thống Hoa Kỳ chỉ đạo DFC ưu tiên hợp tác với Việt Nam.
Hiện DFC có 60 tỷ đô la Mỹ, có thể đầu tư với nhiều hình thức khác nhau.
Sự hỗ trợ này không chỉ dành cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ mà có thể dành cho cả các doanh nghiệp Việt Nam.
DFC cam kết đầu tư vào Việt Nam, nhất là lĩnh vực năng lượng, y tế, hạ tầng.
Mong muốn đầu tư cấp độ vùng.
Năm nay Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Do đó DFC mong muốn đầu tư vào phát triển kết nối hạ tầng các nước Mekong.